Nhóm đối tượng này đã thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tài sản tại công ty trách nhiệm hữu hạn Victory Việt Nam.
Đóng trên địa bàn thôn Cửa Châu Trại, xã Trung Lương, huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam.
Với số lượng hàng trăm đôi giày, ước tính trị giá khoảng 84 triệu đồng.
Với anh Trung cũng có vài lần lấy trong công ty ạ, lấy giày trong công ty ạ. 014 bọn cháu bán được 13 triệu 600 nghìn đồng ạ. Anh Trung chia cho cháu 5 triệu 300 nghìn đồng, với anh Trung giữ lại 5 triệu 300 nghìn đồng, còn phần Hiếu thì mai chuyển sau ạ.
Để có thể trộm cắp tài sản trong các công ty.
Các đối tượng thường có sự móc nối, cấu kết, tổ chức, bàn bạc kỹ lưỡng giữa nhân viên trong công ty và những đối tượng ngoài công ty.
Còn đây là nhà xưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn Wintech Việt Nam.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Quang Châu, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang.
nơi xảy ra vụ mất tài sản của công ty trách nhiệm lưu hạng wintech việt nam
Trộm dây cắp điện với giá trị lớn.
Qua điều tra xác minh, do thấy hạ tầng điện trong công ty nhiều vị trí không sử dụng, không có người trông coi.
Nên từ tháng 3 năm 2022 đến tháng 2 năm 2023.
Vũ Văn Điển, sinh năm 1986, trú tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Đã nhiều lần thực hiện trộm cắp dây cắp điện tại các xưởng để bán lấy tiền chi tiêu cá nhân.
Do tôi là nhân viên kỹ thuật nên tôi biết các đường dây nào có điện và không có điện.
Và tôi có thể dễ dàng tháo và cắt.
Và do bảo vệ cũng bảo vệ bên ngoài, cũng bên trong xưởng cũng không có bảo vệ.
Nên tôi có thể thực hiện trong thời gian dài.
Để che giấu hành vi phạm tội, mỗi lần đối tượng chỉ cắt trộm một đoạn.
Sau đó mang lên nóc nhà xưởng cất giấu.
Khi tập hợp đủ số lượng, Điền dùng.
Dao tách vỏ nhựa, lấy lõi đồng đặt vào từng kiện.
Sau đó sử dụng xe nâng đưa số hàng trộm cắp được ra bên ngoài.
Với thủ đoạn đó, trong gần một năm, Vũ Văn Điển đã cắt trộm hàng nghìn mét dây cáp điện.
Lần mang tài sản ra ngoài bán với số tiền hưởng lợi là gần 500 triệu đồng.
Dưới sự chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo công an tỉnh, lãnh đạo công an huyện Việt Yên.
Chúng tôi đã tập trung làm rõ, rà soát.
Các diện đối tượng nghi vấn, sau đó là đã sử dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Thì đã xác định được cái đối tượng chính là đối tượng Vũ Văn Điền.
Và đã điều tra làm rõ được hành vi của đối tượng này.
Theo lực lượng công an, việc truy tìm thủ phạm gặp rất nhiều khó khăn.
Thông thường, nhân viên công ty nắm tình hình làm việc của từng bộ phận.
Hiểu rõ nơi chứa hàng cũng như hệ thống camera an ninh.
Do đó, khi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản, ít để lại dấu vết.
Bằng cách chọn thời điểm vắng người.
Góc khuất của camera an ninh để hoạt động.
Tài sản thường được đưa ra ngoài một cách tinh vi bằng xe tải.
Hoặc lấy trộm nhỏ lẻ đưa qua hàng rào công ty nên không bị phát hiện.
Chú ý làm tốt công tác bảo vệ tài sản của mình.
Như là tăng cường lực lượng bảo vệ.
Thường xuyên là tuần tra xung quanh khu vực của doanh nghiệp công ty.
Cả ban ngày ban đêm.
Thứ hai là có cái hệ thống camera an ninh.
Đặc biệt là các cái nơi mà có để các cái tài sản như kho để sau giám sát.
Nguyên nhân cơ bản dẫn đến thực trạng trên là do các công ty có nhiều sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bên cạnh đó cũng có trường hợp một số công nhân thủ kho, bảo vệ móc nối với nhau.
Lợi dụng sơ hở của công ty trong quá trình quản lý, giao nhận, kiểm kê.
Để lấy trộm tài sản.
Hoạt động của các đối tượng trộm cắp ngày càng tinh vi cho thấy.
Đối tượng trộm cắp là các băng nhóm chuyên nghiệp.
Là người từng làm việc tại công ty, doanh nghiệp nay đã nghỉ việc.
Hoặc bị thôi việc, cấu kết với những người biến chất trong công ty.
Để trộm cắp hàng hóa, tài sản của doanh nghiệp hoặc của nhân viên.
Thông báo cho các công nhân, nhân viên trong công ty biết về phương thức thủ đoạn hoạt động.
Của các loại tội phạm, nhất là tội phạm trộm cắp tài sản.
Để công nhân công ty để phòng ngừa, tự phòng ngừa và phát hiện.
Và khi có các cái dấu hiệu phát hiện cái vi phạm hoặc là có cái vụ việc trộm cắp tài sản xảy ra.
Để kịp thời là báo cáo cơ quan công an để khẩn trương điều tra làm rõ.
Cơ quan, doanh nghiệp cần quản lý chặt chẽ cán bộ, công nhân viên, người lao động làm việc.
Để tránh cấu kết với bên ngoài.
Thường xuyên tuyên truyền, phổ biến, nhắc nhở cán bộ, công nhân viên.
Người lao động nâng cao ý thức cảnh giác tự phòng, tự quản, bảo vệ tài sản của cá nhân cũng như của cơ quan.
Để phòng ngừa đấu tranh với tội phạm này, cơ quan công an khuyến cáo.
Các doanh nghiệp cần nâng cao tinh thần cảnh giác trong quản lý tài sản, quản lý nhân sự.
Lắp đặt hệ thống camera giám sát an ninh, báo trộm ở những vị trí quan trọng, nơi để tài sản có giá trị cao.
các doanh nghiệp cần nâng cao tinh thần cảnh giác báo trộm ở những vị trí quan trọng nơi để tài sản có giá trị cao
các doanh nghiệp cần nâng cao tinh thần cảnh giác báo trộm ở những vị trí quan trọng nơi để tài sản có giá trị cao